Hôm nay 21 tháng 7, kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14 tiếp tục ngày làm việc thứ hai với nội dung chủ yếu là bầu Chủ tịch, Phó Chủ tịch Quốc hội và các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 13 báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn và giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự kiến số phó chủ tịch, số ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội trước khi Quốc hội thảo luận và biểu quyết thông qua nghị quyết.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận ở đoàn về dự kiến nhân sự, bầu Chủ tịch Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo tờ trình do Chủ tịch Quốc hội khóa 13 Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 13.
Ba Trình. Thực hiện thi để tiếp tục thể chế hóa cương lĩnh chính trị, quan điểm đường lối của Đảng, cụ thể hóa hiến pháp, tăng cường năng lực và nâng cao hơn nữa chất lượng hoạt động lập pháp, Buổi chiều, Quốc hội nghe báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn và giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự kiến nhân sự bầu Chủ tịch Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội và tiến hành các thủ tục cần thiết theo đúng quy trình để bầu Chủ tịch Quốc hội, đổi mới quy trình xây dựng pháp luật, bảo đảm tốt hơn tính dân chủ, pháp chế, công khai, minh bạch. Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín.